Triều Tiên cũng đang là nước có số ca mắc nhiều nhất thế giới với 232.890 ca trong vòng 24 giờ vừa qua.
Trong khi Mỹ với 183 ca tử vong là quốc gia có số ca mới tử vong do COVID-19 nhiều nhất thế giới.
Số liệu trên trang web thống kê worldometer.info vào sáng ngày 19 tháng 5 cho thấy.
Hiện toàn thế giới có 494.391.352 ca nhiễm COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong số 23 897 428 ca bệnh đang điều trị, có 23 859 096 ca ở thể nhẹ, chiếm 99,8.
38.332 ca chiếm 0,2% còn lại trong tình trạng nghiêm trọng.
Dịch bệnh hiện hoành hành tại 229 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Xét theo quy mô khu vực, số liệu mới cập nhật trên worldometers.info cho thấy.
Tổng số ca nhiễm COVID-19 tại châu Âu 194.902.543 ca, trong đó có 1.833.636 ca tử vong và 182.698.402 ca được điều trị khỏi.
Đây vẫn là khu vực có tổng số ca nhiễm COVID-19 nhiều nhất thế giới.
Trong 24 giờ qua, châu Âu ghi nhận thêm 150.471 ca nhiễm mới, 710 ca mới tử vong vì COVID-19.
Trong khi đó, châu Á vẫn ghi nhận tổng số ca nhiễm COVID-19 ở mức cao.
Giờ qua, châu lục này ghi nhận thêm 407.964 ca nhiễm mới, 203 ca mới tử vong do dịch bệnh này.
Hiện Bắc Mỹ có 100.048.166 ca nhiễm bệnh, trong đó có 1.468.610 ca tử vong vì COVID-19.
Mỹ vẫn là nước bị tác động nặng nề nhất trong khu vực với tổng số 84.598.606 ca nhiễm.

Tính đến sáng 19 tháng 5, Nam Mỹ có 57.244.367 ca nhiễm COVID-19, với 1.297.052 ca tử vong.
Sau nhiều ngày dẫn đầu bảng thống kê, Brazil tiếp tục là nước bị tác động nặng nề bởi dịch bệnh trong khu vực.
Với 30.741.811 ca nhiễm COVID-19 được ghi nhận tới thời điểm hiện tại.
Tính đến sáng 19 tháng 5, tổng số ca nhiễm COVID-19 tại châu Phi.
2.072.885 trường hợp, trong đó có 254.513 ca tử vong và 11.238.903 ca bình phục.
Hiện Nam Phi đang đứng đầu khu vực với tổng số ca nhiễm COVID-19 với 3.908.
Hiện châu Đại Dương có 8.137.725 ca nhiễm COVID-19 với 11.589 ca tử vong.
Australia hiện đang có số ca nhiễm cao nhất trong khu vực, 6.759.500.
Tiếp theo sau là New Zealand 1.070.373 ca.
Có thể thấy, số ca mắc COVID-19 không ngừng tăng và bên cạnh những quốc gia dần hồi phục.
Vẫn còn nhiều nước đang căng mình đối phó, chịu tác động nặng nề bởi dịch bệnh.